Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã chủ trì lễ công bố và họp báo về sách trắng doanh nghiệp Việt Nam năm 2015.
Đây được coi là ấn phẩm cần thiết giúp chính phủ, các bộ ngành địa phương, nhà đầu tư nắm được thông tin chính xác với độ tin cậy cao.
Để đánh giá sự phát triển của doanh nghiệp, từ đó giúp chính phủ, các bộ ngành địa phương hoạch định chiến lược phát triển bền vững và hiệu quả.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đây là lần đầu tiên sách trắng doanh nghiệp Việt Nam được biên soạn và công bố.
Bao gồm các thông tin cơ bản đánh giá mức độ phát triển doanh nghiệp của cả nước và các địa phương.
Giai đoạn 2016-2018, tôn vinh những doanh nghiệp có đóng góp tích cực nhất vào phát triển kinh tế của cả nước và địa phương.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị các bộ ngành địa phương sử dụng sách trắng là nguồn thông tin chủ yếu.
Phục vụ cho việc hoạch định chiến lược, chính sách phát triển doanh nghiệp thuộc ngành lĩnh vực phụ trách cũng như doanh nghiệp trên địa bàn.
Đặc biệt những địa phương có thứ hạng thấp trong phát triển doanh nghiệp hàng năm.
Dự kiến Sách Trắng Doanh nghiệp Việt Nam sẽ phát hành bản in ấn phẩm vào ngày 1 tháng 8.